Mưa lớn từ đêm ngày 7 đến ngày 8 tháng 11 đã làm hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở tràn xuống nhà cửa của các hộ dân ở xóm 5 và 6A, xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Tuy chưa gây thiệt hại đến người và tài sản nhưng đã ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và tâm lý của người dân nơi đây.
Mặc dù các phương tiện hỗ trợ khắc phục hậu quả của vụ sạt lở đã nhanh chóng được điều động, nhưng trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp và mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày.
Đã khiến cho công tác này gặp rất nhiều khó khăn và người dân ở xóm 5 xã Hưng Yên Nam đang rất lo lắng vì sạt lở có thể tiếp tục xảy ra bất cứ lúc nào.
Hai cơn bão hồi tháng 9 và tháng 10 đi qua đã làm cho kết cấu đất bị ngấm nước và gây ra nguy cơ sạt lở cao ở núi Rậm, đoạn thuộc địa bàn xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Vì thế, dưới ảnh hưởng của gió mùa đông bắc và trận mưa lớn từ đêm mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 11 đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Ước tính, khu vực xảy ra lở núi có chiều dài khoảng trên 200 mét đã gây ảnh hưởng đến hơn 30 hộ dân với hàng trăm nhân khẩu thuộc hai xóm 5 và 6A đang sinh sống ở nơi đây.
Cái sạt lở này nó hôm nay là nó nước rồi, thì giờ là nó xuống khi mô ta không biết được.
Cho nên thì giờ tôi là xin là chính quyền các cấp thì cũng là làm thế nào để là cho hỗ trợ cho chúng tôi.
Múc cái rù này là múc bằng bậc thang, làm cho chúng tôi ba cấp bậc thang để nó đỡ sạt lở đi.
Chứ giờ mà nói thật lâu dài thì tôi ở đây là 40 năm với ông bà để lại toàn bộ nhà cửa ở đây.
Nhưng mà hôm nay là tôi mới chỗ là cái sạt lở này là lịch sử đó, đúng sạt lở ghê gớm luôn.
Nhận được tin báo về tình trạng sạt lở núi, ngay trong đêm 7 tháng 11.
Chính quyền xã Hưng Yên Nam đã huy động lực lượng xuống hiện.
Trường kiểm tra, đồng thời triển khai các phương án khắc phục.
Chính quyền địa phương đã nhanh chóng vận động và giúp đỡ bà con khẩn trương di rời người, tài sản đến nơi an toàn.
Hiện nay, lực lượng dân quân tự vệ đang túc trực tại đây 24 trên 24 giờ để hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả vụ sạt lở.
Dân quân tự vệ của xã Nghi Nam thì đã túc trực từ ngày 14 tháng 9 năm 2016 đến nay.
Tại cái địa điểm là khu vực xóm 5 của xã Hưng Yên Nam để là sẵn sàng ứng cứu giúp đỡ bà con nhân dân.
Trong cái là thời tiết thiên tai bão lụt, bảo đảm tính mạng tài sản, tính mạng con người và tài sản của nhân dân ở khu vực xóm 5.
Dù rất khó khăn trong công tác khắc phục hậu quả của vụ sạt lở do mưa lớn liên tục.
Máy xúc đất gần như không thể hoạt động. Lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tiếp tục khẩn trương nạo vét bùn đất.
Sử dụng sức người để nhanh chóng khơi thông dòng chảy, hạn chế đến thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của các hộ dân tại đây.
Để đảm bảo an toàn cho những hộ sống ven chân núi.
Xã Hưng Yên Nam cần có những giải pháp lâu dài và bền vững.